Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo, yêu cầu trong thời gian tới tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ xác minh, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo, phấn đấu đến hết năm 2021 kết thúc điều tra 2 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố 6 vụ án, xét xử sơ thẩm 3 vụ án, xét xử phúc thẩm 7 vụ án, kết thúc xác minh, giải quyết 5 vụ việc theo kế hoạch của ban chỉ đạo.
Nhất là tiếp tục điều tra xử lý nghiêm các sai phạm trong các vụ án vụ việc xảy ra tại Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, khẩn trương đưa ra xét xử 5 vụ án.
Tổng Bí thư cũng yêu cầu chỉ đạo tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra, kiểm toán, tập trung vào những lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực, tham nhũng, những vấn đề nổi cộm, gây bức xúc trong xã hội.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo quyết định kết thúc chỉ đạo xử lý đối với 10 vụ án, 6 vụ việc, bổ sung 1 vụ án và 5 vụ việc vào diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Sáng nay, mùng 5 tháng 8, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an đã kiểm tra công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trong Công an Nhân dân tại các điểm tiêm chủng, Bệnh viện Y học Cổ truyền, Học viện Cảnh sát Nhân dân và Học viện An ninh Nhân dân.
Để đáp ứng yêu cầu tiêm vaccine phòng COVID-19 cho cán bộ chiến sĩ khối cơ quan bộ khu vực phía Bắc, Bộ Công an đã triển khai 5 điểm tiêm chủng.
Hôm nay là ngày đầu tiên điểm tiêm chủng tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, Học viện An ninh Nhân dân đi vào hoạt động.
Kiểm tra thực tế tại các cơ sở này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao Cục Y tế, các bệnh viện trong Công an Nhân dân và hai học viện đã có sự phối hợp tích cực, công tác chuẩn bị khẩn trương, nhanh chóng và chu đáo để có thể mở rộng các điểm tiêm chủng mới, đáp ứng yêu cầu tiêm vaccine phòng COVID-19 trong Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 là nhiệm vụ cấp bách cần tập trung thực hiện trong thời gian sớm nhất, đảm bảo 100% cán bộ chiến sĩ trong Công an Nhân dân được tiêm vaccine, đáp ứng yêu.

thứ trưởng cũng nhấn mạnh tiêm vaccine phòng covid mười chín là nhiệm vụ cấp bách cần tiêm vaccine